Tiếp tục thông tin phiên sơ thẩm vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Hôm qua, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Trần Huy Lập, chú thành phố Hồ Chí Minh và đồng phạm.
Bị cáo Lập là giám đốc công ty cổ phần nhiên liệu Phúc Lâm, tp hcm.
Chuyên kinh doanh về nhiên liệu rắn lỏng khí.
Đầu năm 2020, Lập gặp Lê Thanh Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Tây Nam 01 SWP tp hcm.
Nhờ hướng dẫn thủ tục cho công ty Phúc Lâm được cấp phép kinh doanh xăng dầu.
Quá trình thuê kho, Trung giới thiệu nguồn xăng nhập lậu cho bị cáo Lập.
Và Lập đã mua xăng lậu để bán lẻ cho các cửa hàng xăng dầu khác.
Tính từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, bị cáo Lập với sự giúp sức của hai bị cáo khác.
Là phó giám đốc và nhân viên công ty đã mua của Trung hơn 6,6 triệu lít xăng.
Thu lợi bất chính hơn hai
Tỷ đồng. Trong phiên tòa xét xử, bị cáo Lập thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết.
Đã nộp 6 tỷ đồng.
Đặc biệt, trong đó có bị cáo Trần Thị Cẩm Vân, nhân viên của Trung.
Đã được giao nhiệm vụ làm giả hồ sơ mua bán sang nhập lậu với thủ đoạn in hóa đơn điện tử.
Rồi tiến hành các thao tác cắt dán, tẩy xóa, photo để làm giả giấy tờ hóa đơn giống như thật.
Vân đã làm giả 89 tờ hóa đơn chứng tử.
Tại phiên tòa xét xử, tất cả các bị cáo đều thừa nhận hành vi trong cáo trạng truy tố.
Các bị cáo cho biết chủ yếu làm theo chỉ đạo nên mong hội đồng xét xử xem xét giảm án.